Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương tập trung đối phó với mưa lũ lớn tại các tỉnh miền Trung.
Công điện nêu rõ.
Từ ngày 6 tháng 10 năm 2020 đến nay, tại các khu vực miền Trung liên tiếp có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa phổ biến từ 300 đến 500 mm.
Đặc biệt tại một số nơi ở Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, tổng lượng mưa từ 700 đến 900 mm.
Một số khu vực đã xảy ra ngập sâu, chia cắt giao thông.
Theo dự báo, mưa lớn còn tiếp tục xảy ra trong thời gian tới.
Lũ trên các sông ở Quảng Bình đến Quảng Ngãi sẽ lên rất nhanh, nhiều nơi trên mức báo động 3.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập úng nghiêm trọng trên diện rộng tại các vùng thấp trũng.
Nhất là khu vực các huyện Hướng Hóa, Đắk Rông, Hải Lăng, Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, Đại Lộc, Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Để chủ động ứng phó với mưa, lũ lớn, bảo đảm an toàn tính mạng, hạn chế thiệt hại tài sản của nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các cơ quan, bộ ngành địa phương tập trung vào một số nhiệm vụ cấp bách sau.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố từ Hà Tĩnh đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên, đặc biệt là các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Quảng Bình.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chỉ đạo triển khai ngay các biện pháp khẩn cấp ứng phó với mưa lũ theo phương châm bốn tại chỗ.
Nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thiệt hại do mưa lũ, tập trung một số nhiệm vụ sau.
Ra soát, chủ động huy động lực lượng tổ chức di rời khẩn cấp các hộ dân tại các khu vực nguy hiểm, khu vực có nguy cơ bị ngập sâu, chia cắt.
Nhất là tại các vùng thấp trũng, ven sông suối, những hộ không bảo đảm an toàn phải kiên quyết vận động di rời.
Trường hợp cần thiết phải tổ chức cưỡng chế di rời để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Chủ động thông tin kịp thời, khuyến cáo hướng dẫn người dân trong các hoạt động, nhất là việc đi lại khi có mưa lũ.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, đặc biệt là tại các khu vực thường xuyên ngập sâu, chảy xiết khi mưa lũ.
Căn cứ tình hình cụ thể tại địa phương quyết định việc cho học sinh nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Hướng dẫn người dân chủ động dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu đề phòng mưa lũ gây ngập úng, chia cắt kéo dài.
Tiếp tục chỉ đạo triển khai các biện pháp gia cố bảo vệ đê điều hồ đập, các hồ chứa thủy lợi, thủy điện sung yếu.
Nhất là các hồ đập vừa và nhỏ đã đầy nước.
Cần bố trí lực lượng trực canh, có phương án chủ động sơ tán dân cư ở hạ lưu để bảo đảm an toàn khi có tình huống.
Ra soát bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để sẵn sàng triển khai ứng cứu khi xảy ra sự cố.
Chỉ đạo tổ chức giám sát việc vận hành an toàn các hồ đập trên địa bàn.
Theo quy trình vận hành được cấp thẩm quyền phê duyệt, đồng thời chủ động xử lý mọi tình huống phát sinh trong quá trình vận hành hồ đập.
Chủ các hồ đập chịu trách nhiệm cung cấp kịp thời, đầy đủ thông tin liên quan đến vận hành hồ chứa nước.
Về Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn địa phương có liên quan.
Phục vụ chỉ đạo phối hợp vận hành các hồ.
Chỉ đạo hướng dẫn người dân triển khai phương án bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Chủ động thu hoạch lúa, hoa màu, thủy hải sản đã đến kỳ thu hoạch.
Nhất là khu vực có nguy cơ bị ngập sâu, chủ động tiêu thoát nước đệm phòng, chống ngập úng, bảo vệ sản xuất.
Bố trí lực lượng phương tiện tại các địa bàn trọng điểm để sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ.
Cứu nạn và khắc phục kịp thời hậu quả của mưa lũ.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, chủ động chỉ đạo công tác vận hành an toàn các hồ đập thủy lợi.
Thủy điện, góp phần giảm lũ cho hạ du, không để gia tăng ngập lụt ở hạ du do xả lũ nhân tạo.
Chỉ đạo hướng dẫn địa phương triển khai các biện pháp bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hệ thống điện, chuẩn bị nguồn lương thực, thực phẩm.
Hàng hóa thiết yếu để hỗ trợ các địa phương khi có yêu cầu.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Quốc phòng.
Chỉ đạo quân khu 4, quân khu 5 và lực lượng đóng trên địa bàn sẵn sàng lực lượng, phương tiện.
Hỗ trợ địa phương thực hiện công tác sơ tán, di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Chủ động bố trí lực lượng phương tiện tại các khu vực sung yếu để thực hiện công tác cứu hộ.
Cứu nạn khi có yêu cầu.
Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Sẵn sàng lực lượng hỗ trợ nhân dân ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ theo đề nghị của địa phương.
Chủ động hướng dẫn, phân luồng, kiểm soát phương tiện giao thông hoạt động.
Tại các khu vực bị ảnh hưởng mưa lũ, bảo đảm an toàn.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo bảo đảm an toàn đối với tàu, phương tiện vận tải hoạt động.
Neo đậu trên sông và vùng cửa sông, triển khai các phương án bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Đường bộ, đường sắt tại các khu vực bị ảnh hưởng mưa lũ, phối hợp với lực lượng công an.
Chủ động chỉ đạo kiểm soát, phân luồng chống ách tắc, bảo đảm an toàn cho hành khách.
Và các phương tiện vận tải, chuẩn bị lực lượng, phương tiện, vật tư kịp thời khắc phục hậu quả.
Khôi phục giao thông trên các trục chính, nhất là tuyến quốc lộ 1 và đường sắt Bắc Nam.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các cơ quan, đơn vị liên quan, các nhà mạng.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn hệ thống thông tin, chuẩn bị lực lượng.
Vật tư sẵn sàng khôi phục nhanh thông tin liên lạc khi xảy ra sự cố.
Bộ Y tế chỉ đạo hướng dẫn các địa phương triển khai công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhất là dịch COVID-19 tại khu vực sơ tán và chủ động hỗ trợ các địa phương chịu ảnh hưởng.
Của mưa lũ, cơ số thuốc và hóa chất cần thiết để bảo đảm khám chữa bệnh.
Vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh sau lũ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo triển khai công tác bảo đảm an toàn cho giáo viên.
Học sinh, hạn chế thấp nhất thiệt hại về cơ sở vật chất, trang thiết bị và đồ dùng học tập.
Tại các khu vực bị ảnh hưởng của mưa lũ.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo, cảnh báo, cung cấp thông tin.
Cho các cơ quan thông tin đại chúng và các cơ quan có liên quan để kịp thời thông tin.
Đến người dân và phục vụ công tác chỉ đạo ứng phó.
Các cơ quan thông tấn báo chí của trung ương và địa phương thường xuyên cập nhật thông tin.
Về diễn biến mưa lũ, tăng cường thời lượng phát sóng, truyền tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân biết chủ động phòng tránh.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao, phối hợp với các địa phương.
Chủ động chỉ đạo triển khai các biện pháp sẵn sàng ứng phó với mưa lũ lớn.
Duy trì lực lượng phương tiện sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức thường trực.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ, kịp thời chỉ đạo đôn đốc các bộ ngành và địa phương.
Triển khai các biện pháp ứng phó, khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Kịp thời đề xuất báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo những vấn đề vượt thẩm quyền.